Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn vừa cho biết, trong vài ngày tới, miền Bắc có thể đón đợt rét đậm rét hại diện rộng đầu tiên khi nền nhiệt xuống thấp nhất từ đầu mùa đông.
Không khí lạnh kết hợp gió Tây trên cao khiến Bắc Bộ chuyển rét từ ngày 12 tháng 1, nhiệt độ thấp nhất về đêm phổ biến từ 14 đến 15 độ C ở đồng bằng, vùng núi dưới 10 độ C.
Sáng ngày 13 tháng 1, khi nằm sâu trong khối khí lạnh, nền nhiệt trung bình ngày của miền Bắc có thể dưới 15 độ C, trời chuyển rét đậm, vùng núi rét hại.
Không khí lạnh kết hợp rãnh thấp trong đới gió Tây trên cao sẽ gây mưa diện rộng cho Tây Bắc Bộ từ ngày 10 tháng 1.
Sau đó mưa sẽ mở rộng sang Việt Bắc và toàn Bắc Bộ từ ngày 11 tháng 1, tập trung ở khu vực Tây Bắc, Việt Bắc.
Đợt mưa rông trái mùa dự báo kéo dài từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 1. Hà Nội và các tỉnh đồng bằng sẽ mưa từ chiều mai nhưng không lớn.
Trong khi miền Bắc chuẩn bị mưa rét thì ở phía Nam lại tồn tại áp thấp nhiệt đới mới.
Nhiều khả năng sáng ngày 11 tháng 1, nó sẽ vượt qua đảo Palawan của Philippines và đi vào Biển Đông.